Năm 2006, Quân chủng Hải quân đã chủ động đề xuất Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng cục Chính trị về việc cho phép quân chủng ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền biển đảo với 63 tỉnh thành, các cơ quan trung ương nhằm đẩy mạnh, thu hút nguồn nhân lực, xây dựng hải quân chính quy và hiện đại.
Đến nay, chương trình đã hoàn thành trước 9 tháng so với dự kiến. Đây là dấu ấn nổi bật từ sự tâm huyết, trách nhiệm với biển đảo của Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Hải quân cũng như các cấp, các ngành, các địa phương với mong muốn đẩy mạnh tuyên truyền biển đảo để đất nước ta giàu lên từ biển, mạnh lên từ biển.
Hơn 10 năm triển khai thực hiện chương trình phối hợp tuyên truyền biển giữa quân chủng hải quân với các tỉnh, thành phố và các cơ quan đơn vị đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Kịp thời cung cấp thông tin, định hướng tư tưởng, nâng cao nhận thức, tạo niềm tin, trách nhiệm cho cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân và kiều bào ta ở nước ngoài về biển đảo, về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020 và chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030. Có thể thấy rằng.
Hôm nay chúng ta tổ chức hội nghị phối hợp tuyên truyền biển đảo với 63 tỉnh thành, với các cơ quan đơn vị trong toàn quốc. Đây là một trong những biện pháp vô cùng quý báu.
Chúng ta xây dựng công tác tuyên truyền cho nhân dân hiểu được về chủ quyền biển đảo của chúng ta, về biển của chúng ta và từ đấy để nhân dân vươn khơi bám biển và thực hiện cái chủ quyền, khẳng định cái chủ quyền của chúng ta trên biển.
Tạo được cái sự đồng thuận và của nhân dân với sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, điều hành của Chính phủ và chấp hành tốt các cái pháp luật trên biển.
Việc tuyên truyền diễn ra trên cả đất liền, biên giới, biển, đảo.
Số lượt người được tuyên truyền ngày càng tăng cao, nội dung tuyên truyền ngày càng phong phú, có chiều sâu, phù hợp với từng đối tượng, địa bàn, hình thức, biện pháp tuyên truyền đa dạng, hiệu quả và luôn được đổi mới.
Giữa Ban Tuyên giáo cũng như là binh chủng hải quân đã đem lại những cái chuyển biến nhận thức hết sức là sâu sắc.
Đối với Bà Rịa Vũng Tàu thì là một tỉnh là có nhiều cái ngư dân đánh bắt trên biển.
Do vậy việc là nhận thức cho người dân để hiểu về chủ quyền biên giới hải đảo là một việc hết sức là quan trọng.
Và qua 10 năm thì cái nhận thức mà chúng tôi thấy rằng là người dân đã hiểu được sâu sắc về biển đảo của quê hương và từ đó nâng cao cái trách nhiệm của mình.
Bất kể ai là công dân Việt Nam nói chung thế và người dân của tỉnh Sơn La nói riêng thì đều hướng về biển đảo.
Nhất là trong cái giai đoạn mà cái chủ quyền biển đảo của quốc gia đang rất là cần.
Được tuyên truyền rộng rãi, đang cần phải nhân rộng cái tình yêu biển đảo đến với tất cả người dân.
Thì chúng tôi luôn luôn hướng về biển đảo và thực hiện tốt cái nội dung liên quan đến công tác tuyên truyền biển đảo cho cán bộ đảng viên và nhân dân.
Thông qua các công tác tuyên truyền đã kịp thời định hướng tư tưởng, dư luận, nâng cao nhận thức cho cán bộ, chiến sĩ, nhân dân, kiều bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế hiểu rõ hơn về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của biển, đảo, lịch sử hình thành và cơ.
Sở pháp lý khẳng định chủ quyền biển đảo của Việt Nam, góp phần tạo sức lan tỏa mạnh mẽ, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ, biển đảo của Tổ quốc.